Sáng nay, ngày 21 tháng 12, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm bắt đầu hạn chế lưu thông nhiều tuyến đường.
Nhằm bảo đảm trật tự phục vụ tổ chức các sự kiện nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Từ 6 giờ đến 11 giờ ngày 21 tháng 12 sẽ hạn chế tất cả các loại xe lưu thông trên đường Hoàng Sa và đường Trường Sa.
Đoạn từ cầu Lê Văn Sĩ đến cầu Trần Khánh Dư thuộc quận 1, quận 3 và quận Phú Nhuận.
Để phục vụ tổ chức giải chạy vũ trang chào mừng 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
việt giả học sinh tp hcm năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải cũng điều chỉnh giao thông trên làng xe ô tô ở đường Phạm Văn Đồng, quận Gò Vấp.
Để phục vụ tổ chức giải đua xe đạp chào mừng ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ngành giao thông cũng đã thông báo những lộ trình lưu thông thay thế để người dân được biết.